Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa bàn giao cho Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Thêm 13 camera giám sát, xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên quốc lộ 1A qua tỉnh Quảng Bình có tổng số 32 camera giám sát, xử lý vi phạm.
Các camera còn giám sát hành vi không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Theo đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình, thì hệ thống camera sẽ giúp nâng cao hiệu quả công tác giám sát.
Và xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông, đồng thời góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông, từng bước kiềm chế và giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.